Diễn đàn từ sống sót đến thịnh vượng với chủ đề Vững vàng vượt khủng hoảng vừa được tổ chức.
Với sự tham dự của hơn 200 lãnh đạo doanh nghiệp hàng đầu Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Với hình thức họp trực tuyến và trực tiếp.
Tại sự kiện, đại diện các doanh nghiệp khẳng định Covid-19 là thách thức, là cuộc chiến lâu dài.
Nhưng cũng là cơ hội lớn cho doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp cần đối mặt khó khăn, chuẩn bị sẵn sàng để nắm bắt cơ hội này.
Trong đó chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ là một con đường không thể khác.
Các doanh nghiệp đang có ứng phó kịp thời với Covid-19 như VPBank, PNG, Tập đoàn Minh Phú.
AA Corporation, Tập đoàn Thiên Long, FPT, Deloitte chia sẻ những câu chuyện và giải pháp thực tiễn.
Vượt khủng hoảng bằng các biện pháp đổi mới sáng tạo, chuyển đổi mô hình kinh doanh.
Và mô hình làm việc, tối ưu nguồn nhân lực và ứng dụng chuyển đổi số.
Trong bối cảnh dịch Covid-19, việc các doanh nghiệp đồng hành, liên minh để cùng đổi mới sáng tạo.
Và tận dụng lợi thế của nhau sẽ giúp doanh nghiệp vượt khó vững vàng, hiệu quả.
Các doanh nghiệp lớn cần hành động quyết liệt và tức thời để bảo đảm không chỉ sự sống còn của doanh nghiệp.
Mà còn là sự phục hồi kinh tế quốc gia.